Tối qua mùng 5 tháng 5, chương trình cầu truyền hình dưới lá cờ quyết thắng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ đã diễn ra tại 5 điểm cầu là Điện Biên, Hà Nội, Thanh Hóa, Kon Tum và thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các điểm cầu có sự hiện diện của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Triết và Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An.
Ủy viên Trung ương Đảng, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước Trương Thị Mai.
Cùng nhiều đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể Trung ương.
Lãnh đạo các tỉnh, thành phố, đại diện cựu chiến binh, cựu công an nhân dân, cựu thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến, các lực lượng tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ và cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp, cán bộ, đảng viên, nhân dân các tỉnh, thành phố nơi tổ chức điểm cầu.
Chương trình có tên gọi Dưới lá cờ quyết thắng, được lấy ý tưởng từ lá cờ quyết chiến quyết thắng Bác Hồ gửi ra mặt trận vào ngày 22 tháng 12 năm 1953.
Là giải thưởng luân lưu, khích lệ cho toàn quân vượt gian.